Thưa quý vị, trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cơ bản được đảm bảo.
Tại các tuyến cao tốc không ghi nhận tình hình giao thông phức tạp hay ủn tắc kéo dài.
Và để có kết quả này, phải kể đến đóng góp của lực lượng cảnh sát giao thông ứng trực 100% quân số, phân luồng điều tiết, giúp đỡ nhân dân, ngay cả khi thời tiết cao điểm nắng nóng.
Những hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc trong những ngày vừa qua đã tạo được sự ấn tượng trong lòng nhân dân.
Năm ngày nghỉ lễ, ngoài làm nhiệm vụ chuyên môn hướng dẫn phân luồng giao thông, tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn sẵn sàng ứng trực giúp đỡ người dân trên đường đi nghỉ lễ trong nhiều tình huống.
Thông qua tổng đài tiếp nhận thông tin người dân phản ánh về tình hình tai nạn giao thông, sự cố trên các tuyến cao tốc.
Các đơn vị của Cục Cảnh sát Giao thông kịp thời nắm bắt và có mặt để hỗ trợ nhân dân. Chúng tôi đã quán triệt đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ về cái quyết tâm về thực hiện tốt cái nhiệm vụ cái lãnh đạo bộ giao cho, với mục tiêu là đảm bảo cho an toàn cho nhân dân đi lại được an toàn. Mặc dù thời tiết những cái ngày lễ có những hôm với nhiệt độ rất là nắng nóng, chúng tôi cũng quyết tâm đôn đốc anh em cũng như động viên anh em thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình, không bỏ trống địa bàn, kịp thời giúp đỡ những người tham gia giao thông khi mà gặp sự cố trên đường cao tốc, giải quyết các vụ việc tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến.
Tại các cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Bố trí cán bộ chiến sĩ tổ chức phát nước suối miễn phí, hỗ trợ bà con tại các điểm dừng đèn đỏ. Thì đội cũng chủ động để phát nước cho người dân đi lại để tạo điều kiện cho.
Các hành động đẹp thiết thực giúp đỡ hỗ trợ nhân dân trong những ngày nghỉ lễ đã thể hiện tinh thần.
đâu cần cảnh sát giao thông
Sát giao thông có, đâu khó có cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông mong muốn không chỉ trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này.
Mà cả những ngày thường, nếu người dân gặp sự cố cần được hỗ trợ.
Có thể liên hệ đường dây nóng của Tổng đài tiếp nhận tin tức giao thông 1900 8099 để được giúp đỡ.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, dự án xây dựng nhà thi đấu thể dục thể thao Phan Đình Phùng.
Tọa lạc ở vị trí đắc địa trung tâm quận 3 tp Hcm đã chính thức chuyển dự án này.
Từ đầu tư theo hình thức đối tác công tư sang phương thức đầu tư công.
Sau khi nghe các cơ quan chuyên môn báo cáo, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa thống nhất.
Đề xuất dừng đầu tư dự án nhà thi đấu Phan Đình Phùng theo hình thức đối tác công tư, hợp đồng BT.
Chuyển dự án này sang phương thức đầu tư công.
Dự án này ở vị trí đắc địa trung tâm quận 3, bao bọc bởi bốn mặt tiền.
Đường Pasteur, Nguyễn Đình Chiểu, Nam Kỳ Khởi Nghĩa và Võ Văn Tần.
Dù được chấp thuận chủ trương đầu tư từ năm 2008, nhưng đến nay dự án có tổng mức đầu tư gần 2.000 tỷ đồng.
Vẫn chưa thành hình.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao các cơ quan chuyên môn khẩn trương lập hồ sơ.
Đề xuất chủ trương đầu tư dự án theo đúng trình tự, thủ tục quy định và hoàn thành trước tháng 7 năm 2025.
Để trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chủ trương đầu tư dự án.
Dự kiến khởi công đầu tư dự án trước ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Chuyển đổi số và cải cách thủ tục hành chính là một trong những nhiệm vụ quan trọng hàng đầu hiện nay.
Tiên phong đi đầu trong chuyển đổi số cải cách hành chính, Công an tỉnh Lào Cai đã có sáng kiến.
Trong cải cách thủ tục xuất nhập cảnh, vừa thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Vừa giảm phiền hà cho người dân và doanh nghiệp, đồng thời hỗ trợ người dân chuyển hóa sim chính chủ.
Đăng ký tài khoản định danh, đẩy nhanh tiến độ đề án 06.
Để thực hiện cấp hộ chiếu phổ thông trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cổng dịch vụ công Bộ Công an, công dân phải thỏa mãn các điều kiện.
Căn cước công dân và sim chính chủ hoặc phải có tài khoản định danh cá nhân.
Tuy nhiên, ở những địa phương vùng sâu vùng xa thì nhu cầu sở hữu sim chính chủ.
Và có tài khoản định danh cá nhân còn hạn chế.
Vì vậy, để có thể đồng thời thực hiện nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính, chuyển đổi số.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã xây dựng mô hình bàn hướng dẫn công dân.
Hợp tác với các đơn vị viễn thông, phối hợp thực hiện các nội dung chuẩn hóa thuê bao.
Đăng ký tài khoản định danh điện tử, từ đó giúp cho việc thực hiện cấp hộ chiếu trực tuyến thuận lợi hơn. Cô này lần đầu tiên đi làm, đến chỗ bàn hướng dẫn thì nói chung là cháu nó rất nhiệt tình làm giúp cho cô. Các cái công dân ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa ấy, cái việc chuẩn hóa thông tin rồi cài đặt cái mã định danh thì nó còn có.
Và đặc biệt là nhiều công dân ở vùng cao ấy không có nhu cầu sử dụng điện thoại chính chủ.
Đơn vị cũng đã phối hợp với các cái đơn vị như là VNPT, thế rồi Viettel để hỗ trợ, hướng dẫn, cung cấp sim chính chủ.
Để thực hiện kế hoạch cải cách hành chính, số hóa hồ sơ tài liệu của Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Công an tỉnh Lào Cai.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã xây dựng và triển khai các kế hoạch cụ thể.
Quán triệt đến từng lãnh đạo và cán.
Bộ chiến sĩ trong đơn vị về ý nghĩa cũng như tầm quan trọng của công tác chuyển đổi số nói chung.
Công tác cải cách hành chính, số hóa hồ sơ tài liệu nói riêng.
Quý 1 năm 2024, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận xử lý trên 3.000 hồ sơ.
Tỷ lệ tiếp nhận trực tuyến luôn đạt 100%.